Khoảng 7 giờ sáng ngày 9 tháng 12, trên đường Phan Văn Hớn, xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn.
Thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra vụ tai nạn giao thông thương tâm làm một người tử vong.
Thời điểm trên, nam thanh niên khoảng 25 tuổi chạy xe máy biển số 59C1 17904.
Trên đường Phan Văn Hớn, hướng từ đường Dương Công Khi ra quốc lộ 1.
Khi đến trước nhà số 47 ba thì xảy ra va chạm với xe đầu kéo biển số 50H 52298.
Hậu quả là nạn nhân tử vong tại chỗ.
Riêng xe gắn máy lọt vào gầm một chiếc xe khách đang đậu bên đường.
Công an huyện Hóc Môn tiếp nhận thông tin đã có mặt xử lý hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.